Louvre như viên kim cương lấp lánh những sắc màu của nghệ thuật.
Louvre, nguyên thủy được xây dựng 600 năm trước, nay được sử dụng như một bảo tàng.
Vào năm 1190, người dân Paris lo lắng phía nam thành phố của họ có nguy cơ sẽ bị xâm chiếm bởi cướp biển Vikings khi chúng vượt biển từ Scandinavia đến Pháp.
Louvre được xây dựng như một pháo đài để bảo vệ thành phố khỏi những cuộc tấn công theo mệnh lệnh của hoàng đế Philip August.
Vào thế kỷ thứ 16, Louvre được trùng tu làm cung điện hoàng gia dưới thời Charles đệ ngũ.
Và sau đó vào năm 1793, nó chính thức trở thành một bảo tàng nghệ thuật.
và những năm sau đó louvre đã được sửa chữa mở rộng đầu tư qua nhiều triều đại
Được sửa chữa, mở rộng, đầu tư qua nhiều triều đại.
Việc tu sửa này được thực hiện dưới bàn tay của những kiến trúc sư hàng đầu nước Pháp.
Nên sẽ thật dễ hiểu khi các mái vòm, mái cong, cửa sổ hay hành lang, cầu thang đều tỉ mỉ, tinh tế đến từng chi tiết, lộng lẫy và xa hoa với vẻ đẹp mang đặc trưng của nước Pháp.
Bộ sưu tập của bảo tàng Louvre gồm hơn 380.000 hiện vật, nhưng chỉ có khoảng 35.000 hiện vật được trưng bày thường xuyên.
Toàn bộ Louvre rộng 210.000 m hai, trong đó 60.600 m hai dành cho trưng bày và được chia thành 8 khu.
Phương Đông cổ đại, Ai Cập cổ đại, Hy Lạp, La Mã, Etruria, nghệ thuật Hồi giáo, hội họa, điêu khắc, nghệ thuật họa hình và nghệ thuật trang trí.
Những hiện vật được trưng bày tại Louvre không chỉ đơn thuần là những tác phẩm nghệ thuật mà nó còn mang lại những ý nghĩa lịch sử văn hóa rất sâu sắc.
Mỗi hiện vật gắn liền với một câu chuyện lịch sử mà nếu chép lại có thể sẽ cần đến một thư viện lớn gấp 10 lần Louvre.
Đó chính là giá trị phi vật thể mà bảo tàng này đang lưu giữ.
Nhiều người cho rằng các tác phẩm hội họa phương Tây từ thế kỷ 13 cho tới năm 1848 có lẽ là linh hồn của Louvre.
Bộ sưu tập hội họa này chiếm một không gian trưng bày rất lớn của bảo tàng.
Kiệt tác nghệ thuật vô giá và nổi tiếng nhất tại Louvre có lẽ là bức họa Mona Lisa của Leonardo da Vinci.
Tác phẩm tiêu biểu cho chủ nghĩa ảo ảnh trong hội họa.
Những năm đầu thế kỷ 16.
kiến tác này được trưng bày tại louvre từ năm một nghìn bảy trăm chín mươi bảy
1797. Mỗi năm, hàng triệu người tới thăm Paris chỉ để xem phiên bản thật của bức họa này.
Mona Lisa đã từng bị đánh cắp.
Kẻ muốn trộm là một người đàn ông trẻ tuổi người Ý đã từng làm việc tại bảo tàng.
Hắn muốn đem nó trở về nước Ý.
Sau vụ việc này, bảo tàng đã đóng cửa mất một tuần và giám đốc bị sa.

An ninh đã được siết chặt hơn để bảo vệ các tác phẩm nghệ thuật của Louvre.
Đến Louvre, không thể bỏ qua tượng thần chiến thắng.
Đây là tác phẩm điêu khắc Hy Lạp cổ bằng đá cẩm thạch.
Mô tả nữ thần Nike, vị thần tượng trưng cho chiến thắng.
Bức tượng được nhà ngoại giao người Pháp Charles Champoiseau.
Phát hiện vào năm 1863 tại đảo Samothrace, phía đông Hy Lạp.
Trong tình trạng bị vỡ thành nhiều mảnh.
Các mảnh vỡ được gửi về Paris.

Và trưng bày ở bảo tàng Louvre.
Bức họa Chiếc bè của chiến thuyền Meduse.
Của danh họa Theodore Gericault.
Một trong những người khai sáng ra chủ nghĩa lãng mạn trong hội họa.
Đây là bức tranh làm bùng nổ một vụ xì căng đan.
Gây chấn động nước Pháp và thế giới những năm đầu thế kỷ 19.
Bức tranh mô tả một nhóm người tuyệt vọng cùng cực.
Trên một chiếc bè đang trôi nổi lênh đênh giữa biển khơi.
Đang vẫy gọi cầu cứu một con tàu xuất hiện nhỏ xíu.
Đằng xa phía chân trời.
Theodore Gericault vẽ bức họa này năm ông 27 tuổi.
Phần máu trong tranh là kết quả tìm tòi không ngừng nghỉ của Géricault ở nhiều nhà xác.
Còn đây là bức sơn dầu Tự do dẫn dắt nhân dân.
Mà Eugène de Gagetois vẽ vào năm 1800.
Cuộc cách mạng tháng 7 của dân chúng Paris.
Đánh đuổi vua Charles đệ thập.
Chính là điều thôi thúc Delacroix vẽ bức họa này.
Ông đặt cô gái nửa lõa thể xinh đẹp vào vị trí nổi bật nhất của bức tranh.
Để cho nàng một tay đưa cao lá cờ tam sắc tượng trưng cho tự do.
Còn tay kia thì siết chặt khẩu súng có lưỡi lê tượng trưng cho cách mạng.
Hình tượng của vị nữ thần tự do này làm say mê nhiều người nhất trong hội họa Pháp.
Nó đã cùng với Khải Hoàn Môn và tháp Eiffel.
Trở thành tượng trưng cho đất nước và nền văn hóa Pháp.
Bức họa nổi tiếng được Jacques Louis David hoàn thành vào năm 1807.
Nó mô tả lại đăng quang của Napoleon rộng 10 m và cao hơn 6 m.
Một trong những kỷ lục tuyệt vời trong lịch sử hội họa Pháp.
Cuối cùng, nổi bật và rực rỡ nhất phải kể đến tác phẩm Kim tự tháp kính Louvre.
Nó được thực hiện trong khoảng 8 năm dòng dã.

công trình nghệ thuật bằng kính này hiện đã trở thành biểu tượng của bảo tàng louvre
Công trình nghệ thuật bằng kính này hiện đã trở thành biểu tượng của bảo tàng Louvre.
Nó từng gây ra cơn bão trong dư luận.
Công trình là tác phẩm của kiến trúc sư nổi tiếng người Mỹ gốc Hoa Ieoh Ming Pei.
Kim tự tháp này gồm tổng cộng 603 tấm kính hình thoi và 70 tấm hình tam giác.
Đã có những khẳng định rằng con số các tấm kính của kim tự tháp chính xác là 600.
Con số quái vật thường được gắn với quỷ sa tăng.
Năm tháng trôi qua, nhưng bảo tàng Louvre vẫn sừng sững ở giữa đất trời Paris.
Lâu đài lưu giữ một phần tinh hoa của nhân loại.